Thưa quý vị, theo hướng dẫn phương án tổ chức giao thông trên địa bàn của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Thì từ ngày 5 tháng 10, xe buýt, xe khách, xe hợp đồng và xe du lịch sẽ được hoạt động trở lại.
Với số lượng phương tiện hạn chế, riêng xe ôm công nghệ chưa được phép hoạt động.
Cụ thể, từ ngày 5 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp hcm sẽ tổ chức chạy lại một số tuyến xe buýt.
Với tần suất và thời gian hoạt động tùy theo tình hình, nhu cầu thực tế từng khu vực.
Với taxi, mỗi đơn vị đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa không vượt quá 20% số xe quản lý.
Tương tự, hãng xe hợp đồng dưới 9 chỗ sử dụng phần mềm ứng dụng công nghệ kết nối với hành khách.
Ô tô công nghệ cũng chỉ được phép đăng ký hoạt động tối đa không vượt quá 10% số xe quản lý.
Với xe du lịch, mỗi đơn vị kinh doanh được đăng ký số lượng phương tiện hoạt động tối đa.
Không vượt quá 30% số xe quản lý. Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp hcm còn cho phép.
Phương tiện phục vụ các chương trình du lịch được Sở Du lịch, Ủy ban nhân dân các quận.
Quyện và thành phố Thủ Đức tổ chức theo kế hoạch vận chuyển của ngành y tế.
Phương tiện đăng ký hoạt động theo đề xuất của các đơn vị sẽ được Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm cấp phép thông qua giấy nhận diện có mã qr.
Trong quá trình hoạt động, căn cứ nhu cầu đi lại và tình hình kiểm soát dịch Covid 19.
Sở tiếp tục điều chỉnh số lượng phương tiện hoạt động phù hợp.
Riêng xe ôm công nghệ chở người ở tp hcm hiện chưa được phép hoạt động.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và bốn tỉnh lân cận.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận cho người lao động.
Di chuyển liên vùng bằng xe cá nhân nếu có chứng nhận tiêm vaccine và kết quả.
Xét nghiệm âm tính Covid-19 còn hiệu lực.
Theo đề xuất thì người di chuyển bằng xe cá nhân như xe ô tô, mô tô, xe gắn máy.
Cũng như công nhân, chuyên gia di chuyển bằng xe do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón.
từ các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh đến trụ sở sản xuất.
Tại tp hcm và ngược lại đều phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine trước đó 14 ngày.
Hoặc là f đã khỏi bệnh dưới 6 tháng, có kết quả xét nghiệm âm tính.
Sars cov hai định kỳ 7 ngày một lần.
Về phương thức nhận diện, các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn thành phố.
Phải xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia thông qua các đơn vị đầu mối.
Đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động gửi đến Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Đối với các đơn vị có trụ sở đóng trên địa bàn các tỉnh, xây dựng phương án.
Vận chuyển công nhân, chuyên gia và đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh để cấp giấy tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Người tham gia lưu thông phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển trên ứng dụng VNeID.
Và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng y tế HCM hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Nếu không có mã QR, người lưu thông xuất trình một trong các giấy tờ xác nhận.
Và f đã khỏi bệnh dưới 6 tháng, đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Đến khuya ngày 1 tháng 10, người dân đi bằng xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về quê vẫn liên tục đổ về địa phận của tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã tiến hành tổ chức test nhanh Covid 19.
Trước khi đưa những người này vào khu cách ly tập trung phòng dịch theo quy định.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, hơn 100 công dân của tỉnh Bạc Liêu đang mắc kẹt.
Tại tỉnh Long An đã được lực lượng chức năng tiếp nhận và đưa vào khu cách ly tập trung.
Khu nhà ở sinh viên phường 1 thành phố Bạc Liêu để cách ly tập trung phòng bệnh covid mười chín.
Theo quy định.
Đa số công dân trở về là người lao động bị mất việc, bị kẹt lại tp hcm.
Do ảnh hưởng dịch bệnh Covid 19 khi địa phương này thực hiện giãn cách xã hội kéo dài nhiều tháng qua.
Khi hay tin tp hcm sẽ nới lỏng các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh vào ngày 1 tháng 10.
Những người dân này đã tự rời khỏi tp hcm bằng xe gắn máy để về quê.
và kẹt tại trạm kiểm soát phòng chống dịch của tỉnh Long An.
Sau khi được cơ quan chức năng hỗ trợ tạo điều kiện đưa về đến tỉnh Bạc Liêu.
Tất cả người dân được đưa đi cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín theo đúng quy định.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức về giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện gửi 28 sở giao thông vận tải các tỉnh phía Nam và miền Trung Tây Nguyên.
Yêu cầu tổ chức vận chuyển phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Đảm bảo tăng cường kiểm soát ra vào khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Theo đó, việc vận chuyển người dân phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Đối tượng được phép vận chuyển theo hướng dẫn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Hướng dẫn tại quyết định số 1740 ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An cần nắm bắt tình hình.

Đảm bảo không xảy ra ủn tắc giao thông, đặc biệt khi qua các chốt kiểm soát dịch.